Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị đường hoa Nguyễn Huệ, thương hiệu không thể thiếu của Tết Nguyên đán tại thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện hơn 70% công việc và đang được gấp rút thực hiện để kịp đưa vào phục vụ nhân dân và du khách từ ngày 28 Tết.
Tại xưởng nghệ nhân Văn Tòng, các công nhân ở đây đang gấp rút thi công các hạng mục.
Năm nay, linh vật đường hoa Nguyễn Huệ vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi là gia đình heo gồm 22 con, trong đó có heo bố, mẹ và đàn con.
Heo bố cao 3,5 m, heo mẹ và đàn con cao từ 0,6 m đến 2,5 m. Tất cả đều được làm bằng xốp, sau đó được phủ một lớp thạch cao trước khi được trang trí bên ngoài bằng những họa tiết sặc sỡ, đậm nét heo đất dân gian, tạo cái hồn cho biểu tượng linh vật của năm 2000.
Làm theo thiết kế từ kích thước cho tới tỷ lệ là phải theo thiết kế hết. Nhưng mà đặc biệt khi mà làm mình phải trung thành theo tỷ lệ để con heo nó không được méo mó hay là gì.
Tại khu vực thi công các giá đỡ hoa dọc đường hoa Nguyễn Huệ, các công nhân cũng đang gấp rút thi công cho kịp tiến độ. Nguyên vật liệu chủ yếu vẫn là mây, tre, nứa. Có hơn 180 loài hoa được sử dụng cho đường hoa Nguyễn Huệ.
Năm nay, đường hoa thiên về cây thực vật thân cao, vừa tạo bóng mát, vừa phù hợp với sử dụng công nghệ.
Cùng với cả việc xây dựng những chú heo mà mang theo những đường nét dân tộc thì và cũng có đặc tính, mặc dù là ăn mặc áo dài khăn đóng nhưng mà vẫn có những đặc tính Nam Bộ.
Đấy là những chi tiết mà chúng tôi phải lưu ý trong việc thiết kế và việc tạo hình. Ngoài ra thì gương mặt của các chú heo thì đương nhiên là nó vẫn phải béo tốt, phương phi, đầy đủ và sung túc.
Thì đó là những cái lưu ý mà chúng tôi cần phải chú ý khi mà kế linh vật hoa heo năm nay.
Đối với những người thi công đường hoa thì đây vừa là niềm vui vừa là áp lực để làm thế nào cho đường hoa Nguyễn Huệ ngày càng đẹp và đặc biệt hơn, thu hút hơn những người đến xem, thưởng lãm.
Việc sử dụng vật liệu mới là cây tự phát sáng đã tạo nên sự khác biệt đó.
Đường hoa năm nay thì cái chủ đề là Thành phố Hồ Chí Minh vững bước vươn xa với ba phân đoạn chính là Thành phố Hồ Chí Minh giàu nghĩa tình bản sắc.
Phân đoạn thứ hai là thành phố thông minh và phân đoạn thứ ba là đô thị sáng tạo.
Thì cái điểm khác lớn nhất là khúc thành phố thông minh và đô thị sáng tạo.
Chúng tôi cố gắng thể hiện, tìm kiếm ý tưởng mới để làm sao nó toát lên cái thành phố thông minh.
Hiện tại các hạng mục nói chung và gia đình nhà heo nói riêng.
Cơ bản đã hoàn thành hơn 70% công việc.
Nhiều hạng mục khác của đường hoa cũng được các công nhân gấp rút hoàn thiện cho kịp tiến độ thi công.
Dự kiến, đường hoa sẽ mở cửa phục vụ vào ngày 2 tháng 2, tức 28 Tết.